Và các bạn, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, với tinh thần đẩy mạnh tăng trưởng theo chiều sâu, cải cách, nắm bắt cơ hội và hội nhập kinh tế quốc tế, trong tuần vừa qua, nhiều diễn đàn đối thoại về các lĩnh vực kinh tế quan trọng đã diễn ra tại Hà Nội. Cùng với đó, thị trường chứng khoán xuất
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Trong tuần, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng đã có cuộc đối thoại với các chuyên gia kinh tế hàng đầu Việt Nam, cùng đại diện các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, doanh nghiệp lớn của Việt Nam tại.
Hội thảo là diễn đàn để các tập đoàn kinh tế, các doanh nghiệp trong và ngoài nước cùng trao đổi, đối thoại với Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư về các giải pháp nhằm tiếp tục cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao hiệu quả và năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp nói riêng và của nền kinh tế nói chung.
Trong thông điệp mà Bộ Kế hoạch và Đầu tư đưa ra tại cuộc đối thoại này, Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã ghi nhận những thành tiệu trong tăng trưởng và cải cách của Việt Nam.
Trên cái nền tảng cái chính sách kinh tế vĩ mô ổn định và cái đà tăng trưởng của năm 2017 và cái tăng trưởng của năm 2018, tôi tin rằng là chắc chắn sẽ rất là thành công và sẽ đạt được khoảng độ là 6,7 đến 6,8, và cá nhân tôi thì tôi tin tưởng rằng là có thể đạt trên 6,8% vào năm 2000.
Trong quý 2 này, nhiều khả năng GDP của chúng ta sẽ.
Tăng trưởng ở cái mức là khoảng từ 7 đến 7,2%. Và sau đó quý 3, quý 4 có thể nó sẽ ở mức đó hoặc là thấp hơn một chút. Với đà này thì khả năng chúng ta sẽ đạt được mức tăng trưởng năm nay là ở cái mức khoảng 6,8 cho đến 7%.
Hội thảo đề cập đến ba trụ cột mà doanh nghiệp cần chú trọng. Trước tiên, năng suất lao động là điểm mấu chốt để Việt Nam không vướng bẫy thu nhập trung bình.
Hai là tạo công bằng xã hội để thu hẹp khoảng cách.
Và ba là xây dựng nhà nước có năng lực, có trách nhiệm giải trình.
Nhân dịp đối thoại với doanh nghiệp, người đứng đầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng kêu gọi sự hợp tác giữa các doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp nội địa.
Cũng trong tuần qua, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng vừa thừa lệnh Thủ tướng Chính phủ ký tờ trình trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghị quyết về biểu thuế bảo vệ môi trường, trong đó có đề xuất tăng kịch khung thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Theo đó, thuế bảo vệ môi trường với xăng sẽ tăng từ 3.000 đồng một lít lên mức kịch khung cho phép là 4.000 đồng một lít.
Dầu diesel tăng từ 1.500 đồng một lít lên kịch trần 2.000 đồng một lít.
Số thu từ dòng thuế này sẽ vào khoảng trên 55.000 tỷ đồng một năm, tăng khoảng 14.368 tỷ đồng một năm.
Ngoài xăng dầu, một số mặt hàng khác như than đá, dung dịch HCFC, túi ni lông cũng được Bộ Tài chính đề xuất tăng thêm từ 1.000 đồng đến 10.000 đồng tùy loại.
Lý do Bộ Tài chính đề xuất tăng khung thuế đối với mặt hàng xăng dầu là do việc thực hiện cắt giảm dần thuế nhập khẩu.
Theo cam kết trong các hiệp định thương mại tự do, ảnh hưởng đến nguồn thu ngân sách.
Ngoài ra, theo giải thích của Bộ Tài chính, hiện giá bán lẻ xăng dầu của Việt Nam vẫn ở mức thấp.
Đứng vị trí 47 từ dưới lên trong tổng số 167 quốc gia và thấp hơn 120 nước với mức 19.980 đồng một lít.
Theo Bộ Tài chính, nếu phương án được thông qua, tổng số thuế bảo vệ môi trường dự kiến thu sẽ vào khoảng.
50.612 tỷ đồng một năm, tăng khoảng 15.189 tỷ đồng một năm.
Với phương án điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường nêu trên và dự kiến có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Bộ Tài chính cho biết, việc điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường sẽ tác động đến chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 năm 2015.
So với tháng 6 năm 2018 là khoảng 0,27 đến 0,29% và sẽ tác động đến CPI bình quân năm 2018 là khoảng 0,11.
Chốt phiên giao dịch ngày 17 tháng 5, những mã cổ phiếu vốn hóa lớn giảm giá mạnh nhưng chưa lôi kéo được dòng tiền.
Áp lực bán mạnh khiến cho chỉ số VN Index giảm 23,98 điểm, còn 1.030,64 điểm.
Thị trường rung lắc mạnh, rủi ro trong ngắn hạn với các nhà đầu tư là khá cao.
Trong tuần vừa qua, thị trường đã có những phiên tăng điểm khá, nhưng thiếu sự bền vững và ẩn chứa áp lực bán mạnh.
Các cổ phiếu ngân hàng đang giữ xu hướng giá xuống, đây chính là nguyên nhân gây áp lực cho thị trường tại những thời điểm nhạy cảm.
Phiên giao dịch ngày 17 tháng 5, thị trường đón nhận sự xuất hiện của một cổ phiếu lớn.
Công ty cổ phần Vinhomes, mã chứng khoán VHM, nhà phát triển bất động sản cao cấp lớn nhất Việt Nam thuộc tập đoàn Vingroup.
Đã chính thức đưa 2,68 tỷ cổ phiếu niêm yết trên sàn House với giá tham chiếu 92.100 đồng một cổ phiếu.
Trong phiên chào sàn, cổ phiếu VHM đã tăng kịch trần lên 110.500 đồng với dư mua lớn.
Tại mức giá trên, vốn hóa thị trường của Vinhomes đạt xấp xỉ 300.000 tỷ đồng.
Trở thành doanh nghiệp có vốn hóa lớn thứ hai trên thị trường chứng khoán, chỉ sau công ty mẹ Vingroup.
Ông Nguyễn Văn Phụng, Vụ trưởng Vụ Quản lý thuế doanh nghiệp lớn, Tổng cục Thuế.
Đã khẳng định trong vòng 2 năm tới sẽ chưa đánh thuế nhà trên 700 triệu đồng.
Thuế tài sản là vấn đề đang được dư luận rất quan tâm.
Với đề xuất đánh thuế vào việc sở hữu nhà đất trên 700 triệu đồng.
Nhiều ý kiến băn khoăn về đối tượng đánh thuế, những người có thu nhập trung bình.
Theo khẳng định của ông Nguyễn Văn Phụng, thuế tài sản đang nằm trong chương trình nghiên cứu.
Chưa được đưa vào dự thảo luật nên ít nhất 2 năm tới chưa áp dụng loại thuế này.
Nhiều ý kiến cho rằng thuế tài sản đã được nhiều nước trên thế giới áp dụng.
Tuy nhiên, cần phải xem xét đánh giá các vấn đề liên quan như mức thuế, ngưỡng chịu thuế.
Tác động đến cuộc sống của người dân, tác động đến thị trường bất động sản và hoạt động của doanh nghiệp.
Mặc dù được đánh giá là xương sống của nền kinh tế với đóng góp 48,3% GDP.
Tạo ra 60% công ăn việc làm cho xã hội.
Song các doanh nghiệp nhỏ và vừa hiện vẫn gặp nhiều khó khăn trong việc tham gia vào chuỗi giá trị.
Đây vẫn là nút thắt mà cả nhà hoạch định chính sách và doanh nghiệp cùng loay hoay.
Ngay cả khi luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đã đi vào hiệu lực.
Quy mô nhỏ, thiếu vốn, khoa học kỹ thuật, sản xuất manh mún.
Chưa có quy trình sản xuất đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp sản xuất lớn.
Năng suất thấp, không đáp ứng được các đơn hàng lớn là những điểm yếu nội tại lâu nay.
Khiến doanh nghiệp nhỏ và vừa ì ạch không có lối chen chân vào chuỗi giá trị.
Ngoài ra, để tham gia vào chuỗi giá trị, các doanh nghiệp cần có cách tiếp cận mới.
Hệ thống giải pháp có tính chiến lược.
Tuy nhiên, việc sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp theo mô hình chuỗi.
Vẫn chưa phát huy hết tiềm năng trong các khâu để tạo ra giá trị gia tăng cao nhất với chi phí thấp.
Thêm vào đó, việc liên kết giữa các doanh nghiệp còn chưa chặt chẽ.
Các cái doanh nghiệp nhỏ rất là yếu, tức là cái năng lực nội tại của họ.
Các cái tiêu chuẩn, những cái quy chuẩn chất lượng của họ, tức là có sản xuất ra sản phẩm.
Nhưng nó không đạt được cái tiêu chuẩn mà để có thể là trở thành thầu phụ của các doanh nghiệp lớn.
Ví dụ như hiện nay là Samsung hay là Canon hay là Sony.
Những cái công ty đấy họ sang mình rất là lâu rồi, mấy chục năm.
Nhưng mà họ vẫn phải dùng những cái outsource của những cái doanh nghiệp phụ trợ là của nước họ.
Và họ cũng nói rằng là họ cũng có nhu cầu muốn dùng các cái doanh nghiệp trong nước.
Sản phẩm của doanh nghiệp.
Trong nước nhưng mà không đáp ứng yêu cầu, bởi vì họ cho rằng là nếu dùng các cái sản phẩm của doanh nghiệp trong nước.
Thậm chí là chi phí cũng giảm hơn bởi vì là họ đỡ phải nhập hàng rồi là sản phẩm các thứ từ nước ngoài về.
Cái lý do thứ hai thì tôi cũng cho rằng là cái chính sách của mình có nhưng mà nó chưa đủ tới.
Cái hành động cụ thể thì nó chưa hiệu quả, tức là nó không có những cái giải pháp rất cụ thể.
Để là khi mà cùng làm một cái như thế thì doanh nghiệp lớn và doanh nghiệp nhỏ họ đều có cái lợi.
tức là nhà nước phải hỗ trợ để doanh nghiệp
Nước phải hỗ trợ để anh doanh nghiệp nhỏ này nó đủ cái điều kiện để sản xuất ra sản phẩm.
Mà nó cung cấp được vào Samsung, vào các cái nhà máy kia.
Thế thì rõ ràng là cái chính sách nó phải giải pháp nó phải cụ thể hơn.
Tham gia vào chuỗi giá trị sẽ đẩy mạnh kết nối giữa các doanh nghiệp trong nước.
Với nhà đầu tư nước ngoài và thị trường quốc tế.
Từ đó giúp nước ta chuyển dịch lên nước thang cao hơn trong các chuỗi giá trị toàn cầu.
Do đó, để tham gia vào chuỗi giá trị, các doanh nghiệp cần đáp ứng đầy đủ về tiêu chuẩn.
Quy chuẩn, quy định kỹ thuật, đây là những vấn đề được.
Rất là khắt khe. Nếu mà mình hiện nay chuyên tâm thị trường Nhật ấy, thì họ đòi hỏi những cái tiêu chuẩn cực kỳ khắt khe, và để đáp ứng được nó thì thứ nhất là về mặt con người phải đáp ứng được, là phải có mức độ về trình độ, về kinh nghiệm là như thế. Với thứ hai là cái quy trình, Nhật thì rất là coi trọng cái quy trình. Đấy, quy trình và phải đúng deadline, đúng cái thời hạn. Cái lợi ích lớn nhất thì thứ nhất là mình tự hào vì mình bán được con người.
Bán được know how và mình đem lại giá trị cho người Việt Nam mình.
Thì cái lợi ích lớn nhất là thứ nhất về mặt vi mô là giúp có công ăn việc làm cho nhân sự người Việt Nam.
Về vĩ mô thì giúp cho nền kinh tế và phát triển về mặt công nghệ.
Làm được điều này, các doanh nghiệp cần có cách tiếp cận mới.
Một hệ thống giải pháp có tính chiến lược cùng với sự phối hợp hành động giữa nhà nước, doanh nghiệp và hiệp hội.
Trong bối cảnh hội nhập khu vực và quốc tế ngày càng mở rộng như hiện nay.
Doanh nghiệp cần đầu tư đổi mới công nghệ, nâng cao chất lượng đội ngũ lao động, xây dựng chiến lược kinh doanh, thương hiệu.
Đồng thời, từng bước tích tụ vốn để tăng năng lực sản xuất, năng suất lao động và năng lực cạnh tranh.
Thưa quý vị, luôn nỗ lực sáng tạo để tạo ra những sản phẩm vượt trội.
Đóng góp vào sự phát triển bền vững của xã hội là mục tiêu mà tập đoàn GFS hướng tới.
Với mỗi dự án, sản phẩm của GFS đều được nghiên cứu và triển khai trên cơ sở mục tiêu tạo ra sản phẩm có giá trị và thương hiệu trên thị trường.
Không chỉ trong nước mà còn vươn ra thế giới.
Tại buổi làm việc với Ban Nông thôn đổi mới của tỉnh Quảng Ninh, tập đoàn GFS khẳng định.
Với lĩnh vực khoa học nông nghiệp, tập đoàn GFS đã thành lập Viện Công nghệ GFS trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Đây là điểm khác biệt, thể hiện quyết tâm, ưu tiên của tập đoàn để nghiên cứu đầu tư nghiêm túc.
Cho khoa học công nghệ cao để ứng dụng những kết quả nghiên cứu khoa học vào đời sống thực tiễn.
Theo thống kê, toàn tỉnh Quảng Ninh hiện đang có 948 loài cây thuốc thuộc 182 họ, 561 chi khác nhau.
Trong đó có rất nhiều loài là dược liệu quý, có giá trị kinh tế cao như ba kích, trà hoa vàng, hồi, quế, kim ngân.
Đặc biệt, thời gian qua, tỉnh đã hình thành vùng bảo tồn, phát triển cây dược liệu.
Tập trung tại vườn cây thuốc quốc gia Yên Tử và thung lũng dược liệu xanh Ngọa Vân Yên Tử.
Ứng dụng thành tiệu khoa học công nghệ vào việc trồng và chế biến cây dược liệu.
Hình thành chuỗi giá trị sản phẩm và thương hiệu dược liệu Quảng Ninh.
Ngoài khuyến khích người dân trồng sen cây dược liệu trong vườn nhà.
Tỉnh cũng có chủ trương ưu tiên phát triển một số loại cây dược liệu dưới tán rừng.
Gắn với bảo vệ và quản lý rừng, giữ rừng.
Từ tiềm năng sẵn có của tỉnh Quảng Ninh kết hợp với những bước đi chiến lược bài bản của tập đoàn GFS.
Tới đây, vùng trồng cây dược liệu của Quảng Ninh sẽ phát huy giá trị, hướng đến trở thành trung tâm dược liệu của vùng Đông Bắc.
Và một cộng đồng nông nghiệp nông thôn văn minh.
Tại nhiều địa phương, giá lợn hơi đã chạm mốc 44.000 đồng một kg.
Giúp người nông dân có lãi. So với khủng hoảng năm ngoái, giá lợn hơi hiện tại đã tăng gấp đôi.
Cụ thể tại Hà Nội, giá lợn hơi khoảng 42 đồng một kg.
Hưng Yên, Hải Dương, Ninh Bình khoảng 43 đến 44 đồng.
Hà Nam giao động từ 42 đến 43 đồng một kg.
Tại Hà Tĩnh, Nghệ An, giá lợn hơi cũng giao động từ 42 đến 44 đồng một kg.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá lợn hơi tăng trong tháng qua chủ yếu là do nguồn cung giảm rất mạnh.
Do trước đó người chăn nuôi giảm đàn hoặc ngừng chăn nuôi.
Ước tính của Tổng cục Thống kê, số lượng lợn hiện tại của cả nước giảm 5,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Với mức giá này giúp người chăn nuôi có lãi, người kinh doanh thuốc thú y.
Thức ăn chăn nuôi cũng có lãi và người tiêu dùng thì có thể chấp nhận mua được vì phù hợp với túi tiền.
Mức giá trên 40 đồng một kg sẽ duy trì trong một thời gian tương đối dài.
Tuy nhiên, Bộ chủ quản cũng lưu ý nguồn cung thịt lợn trên thị trường đã ngang bằng với nhu cầu.
Người chăn nuôi không nên găm hàng vì dễ tạo suất ảo, không bền vững.
Lợn nuôi đến lứa xuất chuồng có trọng lượng từ 90 đến 110 kg một con có thể bán để chốt lời.
Bởi nguồn cung hiện nay không hề thiếu.
Người chăn nuôi nên duy trì đàn lợn của gia đình mình ổn định, không tăng đàn ổ ạt.
Thời điểm này không nên đi mua lợn giống giá cao vì đến lúc bán rất dễ bị lỗ.
thời điểm này không nên đi mua lợn giống giá cao vì đến lúc bán rất dễ bị lỗ
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc youtube.com.vn.